Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày hôm nay 25 tháng 8,
Không có ca mắc mới nào được ghi nhận.
Trong số 680 bệnh nhân đang điều trị, hiện có 146 ca âm tính từ 1 đến 3 lần.
Trong 1.022 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 25 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 588 ca.
Số ca còn đang điều trị là 407 ca, số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 71.821 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.963 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 20.237 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 49.621 người.